Nhằm hỗ trợ giúp đỡ người nông dân trong việc thu hoạch nông sản hiệu quả.
Một người nông dân tại Đồng Tháp đã mạnh dạn đầu tư nghiên cứu máy suốt mè, vừng.
Ngoài ra, anh còn sáng chế và nghiên cứu, cải tiến thành công thêm 4 chiếc máy các loại.
Để giúp cho bà con nông dân đưa cơ giới hóa vào sản xuất.
Bằng việc tận dụng các loại máy đã qua sử dụng, với kinh nghiệm có được từ nghề làm cơ khí.
Nông dân Nguyễn Thanh Hùng đã tự mày mò sáng chế ra chiếc máy suốt mè vừng đầu tiên tại Đồng Tháp.
Sáng chế này nhận được sự tán dương của đông đảo bà con trong vùng.
Vì nó đã giúp bà con không phải lo nhân công cho vụ mùa nữa. Thấy mấy anh em nông dân mần ra cây này cây kia rồi thấy rồi tôi nằm đi tưởng tôi nghiên cứu đó mình làm ra. Chứ giờ mình ở đây cũng làm cho anh em ở xóm mình nó có sở gì làm. Hai là nhờ cho làm cho mấy anh nông dân để mà anh có máy móc rồi anh làm như cây lúa gì.
Ông Nguyễn Văn Tuấn, một trong những nông dân đi tiên phong trong phong trào đưa cơ giới vào đồng ruộng.
Tại vùng biên Hồng Ngự, đánh giá cao sáng chế của anh Hùng.
Khi máy suốt mè vừng ra đời, ông đã mạnh dạn trang bị để sử dụng cho diện tích mè vừng của gia đình.
Đồng thời thu hoạch gia công cho bà con nông dân trong vùng.
Trước khi là mua cái máy đầu tiên thì mua cũng có được con chiếc rồi, nhưng mà mình làm thấy có hiệu quả quá đó.
Rồi cái mình lần lại mua thêm chiếc nữa, rồi cái sau này cái ngoài con.
Chứ đất dụng nông dân mình trong này là làm cho muốn nhiều.
Mình thấy vậy đó mình mới mua thêm hai chiếc nữa đặng để mình làm thùng muốn để phục vụ cho nông dân.
Không dừng lại ở đó, sau khi thương mại hóa thành công máy suốt mè vừng.
Anh Hùng còn bắt tay vào nghiên cứu và tiếp tục chế tạo thêm các loại máy phục vụ thu hoạch.
Các loại nông sản khác nhau.
Qua quá trình mà cái sáng chế của Sáu Hùng là.
Một là nhằm là.
Tăng cái năng suất lao động.
Cái thứ hai là nâng cao cái hiệu quả phát triển sản xuất kinh tế.
Thứ ba là nó giúp được cái chi phí hạ giảm giá thành trong sản xuất kinh doanh.
Có thể thấy, sự sáng tạo từ niềm đam mê và cái tâm với nền nông nghiệp của nông dân Nguyễn Thanh Hùng.
Đã góp phần to lớn vào sự thay đổi công cụ sản xuất.
Hiện tỉnh Đồng Tháp đã có nhiều chính sách khuyến khích và hỗ trợ kinh phí thực hiện.
Các đề tài nghiên cứu nhằm động viên, khích lệ những ý tưởng sáng tạo.
Những giải pháp hữu ích để phục vụ cộng đồng xã hội ngày càng phát triển hơn.